Thưa quý vị, tai nạn máy bay hạ cánh trật đường băng của Vietjet Air trong trưa ngày 14 tháng 6 đã để lại nhiều hậu quả kéo dài.
Tuy nhiên thì đây không phải là lần đầu tiên hãng bay này vấp phải những sự cố liên quan đến an toàn hàng không.
Sự cố máy bay Vietjet Air trượt khỏi đường băng vì mưa lớn trong trưa ngày 14 tháng 6 đã khiến hành khách một phen hoang mang.
Tuy không có thiệt hại về người, nhưng việc hãng hàng không này trượt đường băng cùng nhiều sự cố kỹ thuật khác trong thời gian qua.
Đã làm hành khách không khỏi hoang mang, lo lắng và an toàn trên mỗi chuyến bay của mình.
Cụ thể như ngày 19 tháng 11 năm 2018, chuyến bay VJ 198 của Vietjet Air máy bay nhiều vòng tới đường bay kỳ lạ từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội.
Ngày 29 tháng 11 năm 2018, Vietjet trượt đường băng và rơi bánh xe khi hạ cánh từ thành phố Hồ Chí Minh đi Buôn Mê Thuột.
Còn trong đêm ngày 24 tháng 12 năm 2018, chuyến bay của Vietjet Air số hiệu VJ861 bị sự cố kỹ thuật buộc phải hạ cánh khẩn cấp ở Đài Loan.
trong ngày hai mươi năm tháng mười hai năm hai nghìn mười tám chuyến bay mang số hiệu vj tám trăm sáu mươi một
trong ngày hai mươi năm tháng mười hai năm hai nghìn mười tám chuyến bay mang số hiệu vj sáu trăm tám mươi chín hạ cánh nhầm xuống đường băng chưa đi vào khai thác ở cảng hàng không quốc tế cam ranh
Còn sự cố trong ngày 14 tháng 6 thì không chỉ ảnh hưởng đến hành khách trên chuyến bay.
Còn đã khiến sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh bị đóng băng, nhiều chuyến bay khác đã bị hoãn hoặc đã bị chậm giờ cất cánh.
Tiếp tục với một thông tin khác, bờ sông Nha Mân thuộc huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp vừa xảy ra một vụ sạt lở lớn.
Đến thời điểm hiện tại, địa phương đã cơ bản khắc phục xong hư hại về đường dây điện do sạt lở.
Nhưng giao thông trên tuyến đường Nha Mân Phú Long ở xã Tân Nhuận Đông vẫn còn bị chia cắt.
Vụ sạt lở bờ sông Nha Mân xảy ra vào khoảng 4 giờ 30 phút ngày 12 tháng 6.
Đã làm một đoạn đường Nha Mân Phú Long rộng 4 m dài 50 m và kè bê tông trôi xuống sông.
Một người đi xe máy bị té nhưng may mắn không có thương vong.
Đây là tuyến đường chỉ cách quốc lộ 80 chỉ khoảng 1 km.
Nên gây ảnh hưởng rất lớn đến nhu cầu đi lại của người dân.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, địa phương đã bảo vệ hiện trường, hướng dẫn người dân đi đường vòng.
Và triển khai lực lượng khắc phục hậu quả.
Hai trụ điện hạ thế được di dời vào bên trong ngay trong ngày 12 tháng 6.
Đoạn sạt lở dự kiến sẽ làm lại kè và đường giao thông trong thời gian tới.
Thiệt hại ước tính khoảng 300 triệu đồng.
Hiện tại khu vực này vẫn còn những vết nứt khá rộng, nguy cơ sạt lở tiếp tục xảy ra.